Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã đến thăm và chúc mừng Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 29 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Cùng đi còn có đồng chí Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng bày tỏ vui mừng.
Ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả, thành quả mà cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân đã đạt được.
Đồng thời khuyến khích động viên đội ngũ cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân tiếp tục vượt qua khó khăn thử thách.
Để bảo vệ những thành quả đã đạt được, luôn giữ vững phẩm chất anh bộ đội Cụ Hồ, phát huy truyền thống anh hùng của đơn vị.
Luôn khôn khéo trên các mặt trận đấu tranh quân sự chính trị để kịp thời tham mưu cho các cấp, luôn bảo vệ vững chắc vùng biển của Tổ quốc.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã tặng quà cho cán bộ chiến sĩ và ghi sổ chụp ảnh lưu niệm với cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.